Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thời tiết tại Bắc Bộ lại bắt đầu có sự biến đổi dần.
Do trong ngày hôm nay khối không khí lạnh phía Bắc sẽ tăng cường xuống nước ta.
Và sẽ còn được tăng cường thêm vào ngày mai.
Dự báo thời tiết trong ngày hôm nay vẫn sẽ khá ấm áp với mức nhiệt độ lên cao.
Phổ biến trong khoảng từ 24 đến 26 độ, một vài nơi tại phía tây của Bắc Bộ xấp xỉ 27 độ.
Tuy nhiên càng về chiều tối và đêm, dưới tác động của không khí lạnh.
Nên nhiệt trên toàn khu vực sẽ càng hạ thấp.
Trời sẽ chuyển rét tại các tỉnh miền Bắc với nhiệt độ thấp nhất đêm nay.
Giảm xuống chỉ còn từ 14 đến 16 độ.
Với các tỉnh duyên hải miền Trung trong sáng ngày hôm nay.
Những cơn mưa vẫn tiếp tục duy trì suốt một dọc các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến tận Bình Thuận.
Cục bộ có thể vẫn có điểm mưa vừa, thậm chí là mưa to.
Tuy nhiên về trưa chiều mưa giảm dần, nhiệt độ có xu hướng tăng lên.
Giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ cho phần phía Bắc Trung Bộ.
Và từ 27 đến 30 độ cho phần phía Nam Trung Bộ.
Tuy nhiên, thời gian giảm cường độ mưa sẽ không kéo dài.
Bởi từ ngày mai ngày 1 tháng 12, với tác động của khối không khí lạnh phía Bắc.
Ở các tỉnh ven biển Trung Trung Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Đặc biệt khu vực có cường độ mưa vừa đến mưa to sẽ tập trung.
Tại khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi và phần phía bắc của Bình Định.
Nên khả năng có lũ lên lại trên hệ thống các sông suối và sạt lở.
Tại những vùng trũng thấp.
Nằm xa hơn về phía nam trong ngày hôm nay, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục chịu ảnh hưởng của dãy áp thấp xích đạo kết hợp với nhiễu động.
Được tạo ra từ rìa khối khí biển.
Trên khu vực vì thế mà tiếp tục có mưa giải rác, tập trung nhiều.
Ở phần phía nam của Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây của Nam Bộ.
Trong đó, cường độ mưa khá được dự báo sẽ tập trung chủ yếu về chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ phổ biến.
Ở mức từ 27 đến 30 độ cho khu vực Tây Nguyên và 30 đến 32 độ cho các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển từ chiều và đêm nay ở khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc.
Mạnh dần lên cấp 6.
Sau có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.